Với mục tiêu sớm đưa toàn tỉnh trở lại trạng thái bình thường mới, vào sáng ngày hôm nay.
Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu tổ chức ra quân 12 tổ công tác thuộc các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh.
Thực hiện đợt cao điểm phòng chống dịch COVID-19 tại các địa phương trên địa bàn tỉnh.
Sau gần một tháng thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Người dân trên địa bàn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cơ bản chấp hành tốt các quy định về giãn cách.
Tuy nhiên vẫn còn một bộ phận nhân dân còn chủ quan, chưa chấp hành nghiêm các quy định về giãn cách xã hội.
Một số khu vực phong tỏa tuy được giám sát chặt chẽ bên ngoài nhưng bên trong vẫn còn tình trạng tụ tập.
Giao lưu không giữ khoảng cách đúng quy định, gây ra tình trạng lây nhiễm chéo thành những ổ dịch.
Lãnh đạo Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu yêu cầu cán bộ chiến sĩ tham gia 12 tổ đặc biệt.
Tăng cường công tác tuyên truyền để người dân chấp hành các quy định chỉ thị 16.
Tuần tra kiểm soát trên các tuyến đường, khu dân cư để phát hiện và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Kiểm tra, hỗ trợ lực lượng công an trực tiếp đang làm nhiệm vụ tại các chốt kiểm soát.
Khu cách ly, phong tỏa trong các ngõ hẻm, khu dân cư.
Trong quá trình làm nhiệm vụ, các tổ công tác cũng phải nắm bắt nhu cầu, nguyện vọng chính đáng của người dân.
Trong khi thực hiện giãn cách xã hội để trực tiếp giúp đỡ hoặc tham mưu đề xuất cấp có thẩm quyền giải quyết.
Theo kế hoạch, 12 tổ công tác này hoạt động từ hôm nay đến hết ngày 25 tháng 8.